Mới đây, Sở Y tế Hải Phòng đã có văn bản gửi các đơn vị, địa phương trên địa bàn thành phố chỉ đạo về việc đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine COVID-19 cho người dân.
Trong đó có hướng dẫn triển khai tiêm mũi bổ sung và nhắc lại.
Cụ thể, Hải Phòng đặt mục tiêu hoàn thành bao phủ mũi một vaccine COVID-19 cho 100% dân số từ 12 tuổi trở lên trước ngày 20 tháng 12 tới.
Đồng thời tiêm mũi 2 cho nhóm đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Về mũi vaccine bổ sung, thành phố sẽ tiêm cho nhóm từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên người trên 50 tuổi đã tiêm đủ liều cơ bản.
Có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Loại vaccine được sử dụng cho mũi bổ sung sẽ giống liều cơ bản của vaccine Pfizer, khoảng cách tiêm mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản là 28 ngày.
Với mũi vaccine nhắc lại, đối tượng tiêm là người từ 18.
Tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung. Hải Phòng cũng ưu tiên người trên 50 tuổi, có bệnh nền, cần được chăm sóc dài hạn.
Tại cơ sở y tế hoặc trường hợp trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế.
Loại vaccine được sử dụng cho mũi nhắc lại được phân thành ba trường hợp.
Nếu mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine, mũi nhắc lại sẽ được tiêm loại vaccine đó hoặc vaccine Pfizer.
Nếu từng tiêm các loại vaccine khác nhau, mũi nhắc lại sẽ sử dụng vaccine Pfizer.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của Sinopharm, mũi nhắc lại có thể dùng cùng loại đó, vaccine Pfizer hoặc vaccine AstraZeneca.
Khoảng cách tiêm mũi nhắc lại là ít nhất 6 tháng, mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc bổ sung.
Theo báo cáo tình hình dịch của Bộ Y tế, tính tới cuối chiều ngày 11 tháng 12, có gần 75 triệu người Việt Nam đã tiêm vaccine COVID-19.
Trong đó có hơn 57 triệu người tiêm đủ hai mũi.
Với đối tượng là người từ 18 tuổi trở lên, tính đến hết ngày mười tháng 12, hơn 69 triệu người đã tiêm ít nhất một mũi, khoảng 56 triệu người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 96,7 và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 78,2 dân số từ 18 tuổi trở lên.
Với đối tượng là trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, tới hết ngày 10 tháng 12, gần 6,9 triệu liều vaccine đã được tiêm.
Trong đó có gần 5,69 triệu liều mũi một và hơn 1,2 triệu liều mũi hai.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 62,3% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 13,2% dân số từ 12 đến 18 tuổi.
Tại Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội ngày 12 tháng 12 cho biết, tính đến hết ngày 11 tháng 12, đã có gần 638.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi ở thủ đô tiêm vaccine COVID-19.
Còn khoảng hơn 56 trẻ ở Hà Nội chưa được tiêm một mũi vaccine nào.
Hà Nội dự kiến tiêm vaccine cho gần 7 trẻ ở trong độ tuổi này.
Như vậy, từ ngày 23 tháng 11 đến nay, đã có hơn 92% trẻ từ 12 đến 17 tuổi ở thủ đô đã tiêm vaccine COVID-19.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tới hết ngày 10 tháng 12, có 606 trẻ ở Hà Nội đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Việc tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi ở Hà Nội thực hiện bởi các bệnh viện tuyến trung ương và cơ sở y tế của Hà Nội.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn để triển khai tiêm vaccine cho trẻ.
Từ mười hai đến mười bảy tuổi. Tất cả các địa phương trong cả nước đang tiến hành triển khai tiêm cho các đối tượng này.
Để bảo vệ nhóm trẻ nhỏ hơn phòng COVID-19, Bộ Y tế đang xem xét kế hoạch bao gồm lựa chọn vaccine.
Theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới, nhà sản xuất, đồng thời các đơn vị liên quan sẽ xem xét các quy định hiện hành.
Tiếp theo, Bộ Y tế sẽ ban hành hướng dẫn cụ thể tiêm vaccine cho đối tượng trẻ này.
Theo bà Hồng, hiện nay chỉ có một số ít các quốc gia đang triển khai tiêm vaccine cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Ngay sau khi được Chính phủ, Bộ Y tế triển khai cho nhóm đối tượng nhỏ hơn thì ngành y tế.
Cán bộ y tế sẽ thông tin đến các bậc cha mẹ đưa trẻ đi tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Ông Cao Việt Tùng, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương cho hay.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho lứa tuổi từ 5 đến mười một tuổi và 12 đến mười bảy tuổi là cần thiết.
Vì giúp phòng bệnh cho các em và đưa trẻ em sớm trở lại trường học.
Phù hợp với quan điểm xã hội học trong tình hình hiện nay.
Nghiên cứu vaccine được thực hiện trên nhiều đối tượng, nhiều quốc gia.
Vì vậy, việc triển khai tiêm phòng vaccine cho đối tượng trẻ em là hoàn toàn có cơ sở.
Trước tình hình xảy ra một số biến cố bất lợi sau tiêm, Bộ Y tế đã triển khai tập huấn.
Tại công tác sàng lọc, phát hiện và xử lý các biến chứng sau tiêm trên toàn quốc.
Với sự tư vấn và hỗ trợ của các chuyên gia đầu ngành cũng như các bệnh viện tuyến trung ương.
Mục tiêu là để các tuyến y tế cơ sở chuẩn đoán sớm và điều trị hiệu quả.
Theo ông Tùng, những người bao gồm trẻ nhỏ trong lứa tuổi cho phép tiêm vaccine.
Nếu đã nhiễm covid mười chín vẫn nên tiêm vaccine covid mười chín sau 6 đến 8 tháng.
Các nghiên cứu cho thấy sau tiêm vaccine cho các đối tượng này.
Thì kháng thể trong cơ thể có thể đạt tới nồng độ hiệu quả chống lại COVID-19.
Với việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi ba cho người từ mười tám tuổi trở lên, bà Hồng cho biết.
Đến hiện nay, Bộ Y tế đã có hướng dẫn đối với người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch.
Hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Các nhóm đối tượng còn lại thì tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng.
Sau mũi tiêm cuối cùng của liều cơ bản.
Lịch tiêm này áp dụng cho tất cả các loại vaccine đã triển khai.
Dữ liệu sơ bộ từ một bệnh viện lớn tại Nam Phi.
Tâm dịch Omicron của thế giới cho thấy tuy số ca mắc COVID-19 tăng mạnh.
Nhưng bệnh nhân không cần nhiều can thiệp y tế như trước.
2 tuần qua, đa số bệnh nhân nằm tại các phòng điều trị covid mười chín.
Của khu phức hợp bệnh viện cấp quận Tawane và Stevebiko.
Thuộc thành phố Pretoria đã không cần thở máy.
Theo báo cáo sơ bộ từ TDHC, đây là điểm khác so với các làn sóng trước.
Tác giả báo cáo là ông Fare Abula, bác sĩ bệnh truyền nhiễm tại TDHC.
Và một giám đốc thuộc Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi.
Ông Abula viết báo cáo dựa trên phân tích tình hình điều trị covid mười chín.
Trong các ngày từ 14 đến 29 tháng 11.
Báo cáo này chưa được bình duyệt, tức chưa được các chuyên gia cùng ngành ra soát.
Đánh giá nội dung. Theo báo cáo, trong các ngày từ 14 đến 29 tháng 11.
Tdhc có 166 trường hợp nhập viện mắc covid mười chín.
Trong đó 42 bệnh nhân đang nằm trong phòng điều trị covid mười chín tính đến ngày 2 tháng mười hai.
Nhiều người tới điều trị tình trạng không liên quan đến covid mười chín.
Nhưng được phát hiện sau khi làm xét nghiệm theo quy trình.
Trong báo cáo, ông Abula nêu lên một số kết luận chính như.
Thời gian nằm trong phòng điều trị covid mười chín trung bình là 2 đến 8 ngày.
Ngắn hơn so với mức 8 đến 5 ngày.
Trong 18 tháng qua, số bệnh nhân COVID-19 nhập viện ở trong độ tuổi trẻ hơn.
Với 80% dưới 50 tuổi, khoảng 19% là trẻ em từ 9 tuổi trở xuống.
Trong khi 28% thuộc nhóm tuổi từ 30 đến 39 tuổi.
Các phòng điều trị bệnh nhi covid mười chín không ghi nhận ca tử vong nào trong 2 tuần qua.
Trong khi nhóm này chiếm 17% số ca tử vong trong 18 tháng trước đó.
Cũng theo báo cáo, trong số 38 người trưởng thành trong phòng điều trị covid mười chín.
Vào ngày hai tháng mười hai, 6 người đã tiêm vaccine.
Người chưa tiêm và 8 người chưa rõ tình trạng tiêm chủng.
Chỉ một bệnh nhân cần thở máy đã tiêm chủng đầy đủ.
Nhưng lý do can thiệp y tế là để điều trị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Hai tuần qua đã có hai ca được đưa vào khoa chăm sóc tích cực.
Nhưng nguyên nhân chính không phải là vì viêm phổi do COVID-19 gây ra.
mười bệnh nhân covid mười chín tử vong trong các ngày từ mười bốn đến hai mươi chín tháng mười một
Tương đương với 6,6 trong số 166 ca nhập viện.
Dù vậy, nguyên nhân tử vong chưa thể được xác định là có phải do Omicron hay không.
Số tử vong có thể sẽ tăng.
Theo báo cáo, xu hướng sẽ trở nên rõ ràng hơn trong vòng 2 tuần tới.
Vì đây là khoảng thời gian đủ để quan sát xem các ca mắc có trở nặng hay không.
Báo cáo chỉ thể hiện 2 tuần đầu của làn sóng Omicron tại quận Tawane.
Đồng thời, bệnh tình của người nhập viện có thể thay đổi đáng kể trong vòng 2 tuần tiếp theo.
Bác sĩ Abula viết.
Vì Bệnh viện Truyền nhiễm Quốc gia của Nam Phi đã xác nhận gần như mọi ca mắc ở đây đều nhiễm chủng Omicron.
Bác sĩ Abuda và đồng nghiệp không thể xác thực mọi trường hợp tại TDHC đều là biến chủng này.
Dù vậy, bác sĩ Abula vẫn đặt ra giả định hợp lý rằng những ca nhiễm trong dữ liệu này mắc Omicron.
Báo cáo của TDHC được đưa ra trong bối cảnh Nam Phi đang ra sức chuẩn bị.
Để hệ thống bệnh viện trong nước có thể tiếp nhận thêm nhiều ca mắc.
Biến chủng Omicron đã đẩy nước này vào làn sóng thứ tư.
Tổng thống Cyril Ramaphosa nói vào ngày 6 tháng 12.
trong các ngày từ hai mươi chín tháng mười một tới ngày mười bốn
Ba tháng 12, số ca mắc mỗi ngày của Nam Phi đã tăng gần 7 lần.
Lên tới hơn 16 ca.
Chúng tôi đang theo dõi sát sao tỷ lệ lây nhiễm và nhập viện, ông Ramaphosa nói.
Trong một bản tin tuần, Tổng thống Ramaphosa cho biết.
Omicron có vẻ chiếm phần lớn các ca nhiễm mới tại đa số các tỉnh nước này.
Từ đó, ông kêu gọi người dân tiêm chủng ngừa covid mười chín.
Nam Phi hiện có đủ nguồn cung vaccine.
Tiêm chủng có vai trò thiết yếu cho phục hồi kinh tế của chúng ta.
Vì càng có nhiều người tiêm chủng thì càng có nhiều lĩnh vực kinh tế.
Sẽ được mở cửa, vị tổng thống nói.
Cũng theo ông Ramaphosa, chính phủ Nam Phi sẽ sớm triệu tập hội đồng.
Chỉ huy virus corona quốc gia để đánh giá tình hình đại dịch.
Và quyết định có cần tung ra các biện pháp mới hay không.
Các nhà khoa học Nam Phi và các nước khác đang gấp rút tìm hiểu.
Về độ lây nhiễm, mức độ nghiêm trọng và độ kháng vaccine của Omicron.
Trải nghiệm của một số chuyên gia và bác sĩ Nam Phi tương đối khích lệ.
Và cho thấy ca nhiễm omicron chỉ ở mức nhẹ.
Thái Lan cũng vừa phát hiện trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Là một công dân Mỹ đến từ Tây Ban Nha.
Theo Reuters, du khách nói trên là người đàn ông 35 tuổi, quốc tịch Mỹ.
Sống ở Tây Ban Nha suốt một năm qua và đã tiêm vaccine đơn liều Johnson Johnson.
Người này đến Thái Lan vào ngày 29 tháng 11 và được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện nam du khách đang có các triệu chứng nhẹ và được điều trị tại bệnh viện.
Cơ quan chức năng Thái Lan đã tiến hành kiểm tra những người từng tiếp xúc.
Với người đàn ông này, gồm hai nhân viên sân bay và 17 nhân viên khách sạn.
Hầu hết các F1 đều có nguy cơ thấp.
Thái Lan đã trở thành quốc gia thứ 43.
Trên thế giới ghi nhận ca nhiễm bệnh biến thể Omicron.
Sau khi biến thể này được phát hiện hồi giữa tháng 11 ở khu vực Nam Phi.
Không lâu sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO gióng hồi chuông cảnh báo về Omicron.
Thái Lan đã quyết định ngừng tiếp nhận các du khách đến từ 8 quốc gia châu Phi.
Ngày 6 tháng 12, Thái Lan đã ghi nhận 4.000 ca mắc COVID-19 với 22 ca tử vong.
Nâng tổng số ca bệnh lên 2,1 triệu ca và tổng số ca tử vong lên 20.966 ca.
Hơn 57% dân số Thái Lan đã được tiêm đủ hai liều.
Vaccine ngừa COVID-19, theo dữ liệu của Bộ Y tế nước này cho biết.